Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN, nhiều hoạt động chào mừng cũng đã được tổ chức tại Việt Nam.
Tối qua mùng 8 tháng 8, một cụm mô hình kết hợp trang trí chiếu sáng đã được trình chiếu tại quảng trường Cách mạng tháng 8.
Thành phố Hà Nội. Rất đông người dân đã đến chiêm ngưỡng buổi chiếu sáng nghệ thuật này.
Trước nhà hát lớn thành phố Hà Nội, những hình ảnh nghệ thuật mang biểu trưng của ASEAN.
Và những hình ảnh mang màu sắc tượng trưng cho ASEAN là đỏ, xanh dương và vàng.
Được trình chiếu nổi bật, thu hút sự quan tâm của người dân.
Thành phố Hà Nội là một trong năm thành phố lớn của cả nước tổ chức hoạt động chiếu sáng này.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa thể hiện sự thống nhất trong ASEAN thông qua việc tổ chức đồng loạt.
Tại 10 nước thành viên, đồng thời góp phần nâng cao nhận thức của người dân về ASEAN.